Kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay, thời tiết ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có những sự chuyển biến.
Trời nhiều mây hơn, nắng nóng suy giảm.
Từ chiều tối và đêm hôm qua, do ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió.
Nên mưa rào và rông xuất hiện, cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá tại những nơi sung yếu do có mưa lớn.
Cùng với mưa thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ chiều tối nay mưa rông cũng sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, cao nhất chỉ ở trong ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Những cơn mưa rào và rông xuất hiện chủ yếu ở khu vực Bắc Bộ.
Còn các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì ngày mai vẫn ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động từ 25 đến 37 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ.
Sang đến ngày 31 thì mưa rông mới có khả năng xuất hiện, giúp cho nền nhiệt giảm đáng kể.
Nắng nóng được thu hẹp lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong ngày mai vẫn có nắng nóng.
Với ngưỡng nhiệt cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Sau đó cũng từ ngày 31 thì.
Mưa rông tại đây cũng tăng lên giúp cho nền nhiệt giảm đi.
Phần còn lại, từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết chưa có nhiều biến đổi.
Cùng với nền nhiệt độ cao nhất duy trì ở trong ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên trong thời đoạn tới, mưa rông tại Tây Nguyên cũng sẽ gia tăng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên mưa rông cũng tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
ngày đêm giao động từ hai mươi bốn ba mươi ba độ